Của hai nhóm này là phạm tội khủng bố, tài trợ khủng bố và sẽ bị xử lý theo quy định của pháp luật Việt Nam. Sau 2 ngày xét xử, đại diện Viện Kiểm sát đã công bố xong bản cáo trạng luận tội bị cáo Trương Mỹ Lan và các đồng phạm gây thiệt hại cho ngân hàng SCB khoảng 498.000 tỷ đồng. Ngày hôm nay, mùng 7 tháng 3, hội đồng xét xử bắt đầu tiến hành phần xét hỏi về hành vi phạm tội của bị cáo Trương Mỹ Lan và đồng phạm.
Đây được xem là nội dung quan trọng nhằm làm rõ thêm nhiều tình tiết, bản chất vụ việc cũng như phương thức phạm tội của các bị cáo đã thực hiện.
Bị cáo Võ Tấn Hoàng Văn, nguyên Tổng Giám đốc Ngân hàng SCB là người trả lời thẩm vấn đầu tiên.
Bị cáo Văn bị truy tố về tội tham mô tài sản và vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Theo cáo trạng, Trương Mỹ Lan thường xuyên gọi điện cho Văn để thực hiện hành vi rút tiền SCB thông qua khoản vay và bị cáo Lan đã có chủ trương chỉ đạo để SCB giải ngân khoản vay.
Theo bị cáo Văn, số tiền sau khi giải ngân các khoản vay đứng tên các cá nhân công ty thuộc hệ sinh thái Vạn Thịnh Phát là để trả nợ cũ tại ngân hàng SCB.
Trả khoản vay ở ngân hàng khác, mua dự án mới, đầu tư vào dự án và sử dụng vào các mục đích khác không đúng với phương án vay trong hồ sơ vay.
Văn cũng là người trực tiếp đưa hối lộ 4 lần theo chỉ đạo của Trương Mỹ Lan cho Đỗ Thị Nhàn, trưởng đoàn thanh tra.
Tại cơ quan điều tra, Văn đã chủ động khai báo chi tiết việc đưa tiền cho Nhàn và các cá nhân khác trong quá trình thanh tra, tố giác hành vi của Nhàn.
Từ trước khi khởi tố vụ án, hợp tác tích cực với cơ quan điều tra, do đó không xem xét trách nhiệm hình sự Văn về tội đưa hối lộ.
Trước đó, nhận thấy hành vi phạm tội của Nguyễn Cao Trí, Chủ tịch Hội đồng Quản trị công ty Capella, phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Được xét xử độc lập, không liên quan tới hành vi phạm tội của Trương Mỹ Lan và đồng phạm.
Xét đơn đề nghị của luật sư và tình trạng sức khỏe của bị cáo Trí, tòa chấp nhận cho bị cáo này được ở lại trại tạm giam.
Khi nào cần trích xuất bị cáo tới tòa, hội đồng xét xử sẽ thông báo cho lực lượng dẫn giải.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lạng Sơn cho biết đã ra quyết định khởi tố tạm giam đối với Lê Xuân Nam.
Trú tại thành phố Lạng Sơn về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Qua công tác nghiệp vụ, công an thành phố Lạng Sơn phát hiện đối tượng Lê Xuân Nam vay mượn tiền của nhiều người có dấu hiệu chiếm đoạt tài sản.
Công an thành phố Lạng Sơn đã tiến hành điều tra xác minh làm rõ sự việc.
Vào khoảng giữa năm 2019, Lê Xuân Nam thông qua mạng xã hội Facebook thuê người khác làm giả.
Giấy chứng nhận quyền sử dụng đất cho thửa đất có diện tích 100 m hai tại địa chỉ phường Tam Thanh, thành phố Lạng Sơn.
Tháng 6 năm 2020, Nam cần tiền làm ăn nên đã vay bà Hoàng Thị Minh, trú tại thành phố Lạng Sơn 3,3 tỷ đồng.
Và để giấy chứng nhận quyền sử dụng đất làm giả để làm tin.
Đồng thời cam kết trong vòng một năm nếu không trả được tiền thì bà Minh có quyền chuyển nhượng quyền sử dụng đất thửa đất trên.
Hết thời hạn cam kết, Nam đã không trả được số tiền trên nên tháng 10 năm 2022.
Bà Minh đã mang giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Mà Nam đưa đến văn phòng luật sư để hỏi thủ tục chuyển nhượng thì phát hiện giấy tờ trên là giả.
Tòa án Nhân dân tỉnh Hải Dương vừa đưa ra xét xử sơ thẩm các bị cáo trong vụ án tham ô tài sản.
Xảy ra tại Liên đoàn Lao động tỉnh dịp Tết Nguyên đán Tân Sửu 2021.
Theo cáo trạng, trong dịp Tết Tân Sửu 2021, Phạm Thị Nhung là trưởng ban chính sách pháp luật và quan hệ lao động.
Liên đoàn Lao động tỉnh Hải Dương được Mai Xuân Anh là Chủ tịch Liên đoàn Lao động tỉnh.
Giao nhiệm vụ.
Mua quà tặng cho đoàn viên, người lao động bị ảnh hưởng bởi dịch covid mười chín.
Và công nhân lao động trong các khu cách ly tập trung.
Nhung đã khảo sát xây dựng tờ trình các gói thầu mua một số loại lương thực thực phẩm.
Và giao cho Phạm Dũng, khi đó là Phó trưởng ban chính sách pháp luật và quan hệ lao động.
Liên đoàn Lao động tỉnh cùng mua.
Các bị cáo đã nâng giá mua hàng hóa cao hơn thực tế, thỏa thuận chiết khấu nhưng không ghi trong hợp đồng.
Và đã chiếm đoạt số tiền hơn 220 triệu đồng.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Mai Xuân Anh 5 năm 6 tháng tù, Phạm Thị Nhung 4 năm tù.
Về tội tham ô tài sản.
Bị cáo Phạm Dũng bị tuyên phạt 3 năm tù về tội tham mô tài sản nhưng cho hưởng án treo.
Sau nhiều lần thuê và trả tiền đầy đủ để được xem là khách hàng thân thiết, đối tượng đã khiến.
Cho các chủ cho thuê xe chủ quan.
Chờ đợi đến khi nạn nhân đã không còn cảnh giác, các đối tượng liền mang xe thuê được.
Đi bán hoặc cầm cố lấy tiền tiêu xài.
Ghi nhận sau đây của phóng viên tại tỉnh An Giang sẽ cảnh báo về những sơ hở.
Trong hoạt động cho thuê xe ô tô tự lái hiện nay.
Đây là chiếc ô tô mà cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang vừa thu hồi.
Trong vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Chiếc xe này do đối tượng Ngô Văn Tỉnh, tên gọi khác là Tính.
Trú tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk, đến thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang thuê.
Rồi đem đến tỉnh Lâm Đồng bán lấy tiền trả nợ. Một số đối tượng do là cờ bạc với tệ nạn xã hội dẫn đến là không có.
Tiền trả nợ thì thường nảy sinh ý định là thuê các xe tự lái để đem đi, thứ nhất là cầm, hai là bán. Cái mục đích họ là sử dụng là đánh bạc để nếu mà thắng thua thì họ sẽ chuộc xe trở lại, còn không thì họ là chiếm đoạt luôn. Thời gian qua, trên địa bàn tỉnh An Giang, tình trạng thuê xe ô tô tự lái.
Rồi đem cầm hoặc bán diễn biến phức tạp.
Các đối tượng tạo niềm tin với chủ xe bằng những lần đầu thuê xe.
Thanh toán song phẳng, sau đó đặt vấn đề thuê xe dài hạn rồi chiếm đoạt.
Điển hình như trường hợp của anh Đinh Thanh Tùng là người quản lý bãi giữ xe.
Tại phường Châu Phú B, thành phố Châu Đốc.
Sau khi đã tạo được niềm tin với anh Tùng, Ngô Văn Tỉnh đã thuê hai chiếc xe ô tô.
Chỗ ngồi của anh Tùng mà không cần phải hợp đồng thuê mướn.
Sau đó Tỉnh đem hai chiếc xe trên đến các tỉnh Lâm Đồng và Đắk Lắc.
Bán lại với giá trên 1 tỷ đồng.
Hai ba lần nữa thì ảnh về.
Anh cũng tính tiền sòng phẳng rồi anh về anh trả xe.
Khi mà mình biết anh Tính này rồi, mình hỏi rõ là nhà anh Tính này ở Đắk Lắk.
Nhà cơ sở vậy vậy mình mới tin tưởng.
Lần sau mình anh Tính gọi xe, gọi điện thoại giao xe lại chỗ khách sạn chỗ anh Tính ở đó.
Thì mình cũng đem xe lại nhờ nhân viên khách sạn đó giao chìa khóa lại cho anh Tính.
Khi mà chơi thuê rồi thì mình cũng nghĩ là nó thuê.
Nó đi làm công việc, làm ăn gì chuyện của nó.
Khi mà người ta đem xe về, đem giấy tờ về đây, người ta đòi sang tên xe thì mình mới vỡ lẽ.
Tháng 5 năm 2023, anh Từ Tôn Thất Khánh Tùng, trú tại phường Mỹ Hòa, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Đã đến cơ quan công an trình báo về việc bị một đối tượng tên là Nguyễn Văn Nam, chưa rõ nhân thân lai lịch.
Đã thuê xe ô tô của anh rồi điều khiển đến huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh.
Cầm cố với số tiền 250 triệu đồng.
Bằng những thủ đoạn như trên, đối tượng còn chiếm đoạt hai xe ô tô khác tại tỉnh Đồng Tháp.
Trị giá 1,6 tỷ đồng và đang bị công an tỉnh Đồng Tháp truy nã.
Đối với cái chủ nhà xe thì họ đa số là thông qua quen biết rồi, họ không làm hợp đồng, không có tính ràng buộc.
Nên khi xảy ra sự việc thì muốn xử lý các đối tượng cũng rất là khó khăn.
Trong cái thời gian tới thì chúng tôi sẽ đề nghị là đồng ràng buộc giữa chủ nhà xe và cái người thuê xe.
Để thuê xe tự lái.
Thì không có được quyền định đoạt là bán xe hay là cầm xe mà mục đích sử dụng để đi lại trong công việc thôi.
Trên thực tế, thuê xe ô tô tự lái hiện nay là một hình thức kinh doanh khá phổ biến nhưng tiềm ẩn không ít rủi ro.
Và khi vụ việc xảy ra, không phải ai cũng may mắn lấy lại được tài sản của mình.
Qua những vụ việc trên cũng là hồi chuông cảnh báo người kinh doanh dịch vụ cho thuê cầm đồ, mua bán xe.
Cần nâng cao hơn nữa ý thức cảnh giác để tránh tiền mất tật mang.
Liên quan đến vụ cô gái 21 tuổi bị sát hại tại huyện Tân Uyên, tỉnh Lai Châu vào ngày 5 tháng 3 vừa qua.
Lực lượng chức năng công an tỉnh Lai Châu cho biết vừa bắt giữ thành công nghi phạm gây ra vụ án.
Cụ thể vào tối ngày 6 tháng 3, ban chuyên án đã bắt được Lò Văn Sươm sinh năm 2001.
Trú tại huyện Sinh Hồ, tỉnh Lai Châu, khi đối tượng đang lẩn trốn tại khu vực xã Thân Thuộc, huyện Tân Uyên.
Như tin đã đưa vào tối ngày 5 tháng 3 tại xã Nậm Cần, huyện Tân Uyên đã xảy ra một vụ án mạng.
Nạn nhân là cô gái sinh năm 2003, trú tại bản Phiêng Áng.
Sau khi gây án, đối tượng đã cầm theo dao bỏ chạy.
Hơn 400 cán bộ chiến sĩ đã được huy động và sau hơn một ngày truy tìm, ban chuyên án đã bắt được đối tượng.
Dùng dao khống chế một người phụ nữ để hiếp dâm và cướp tài sản.
Một đối tượng vừa bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk bắt giữ sau 3 ngày bỏ trốn đến tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đó là Lê Quốc Tuấn, chú tại tỉnh Hà Tĩnh.
Theo điều tra ban đầu vào tháng 12 năm 2023, sau khi chấp hành xong án phạt tù, Tuấn từ Hà Tĩnh vào Đắk Lắk.
Ngày 29 tháng 2, sau khi sử dụng ma túy đá, Tuấn ngụy trang kín mặt mang theo hai sợi dây dù.
Một con dao sang nhà người phụ nữ hàng xóm, kề dao vào cổ khống chế.
Chói tay chân và dùng băng keo bịt miệng để thực hiện hành vi hiếp dâm.
Ngoài ra Tuấn còn giật một sợi dây chuyền vàng của nạn nhân.
Trên đường tẩu thoát, đối tượng đột nhập vào một nhà trọ lấy cắp một máy tính xách tay.
Bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ, đêm ngày 3 tháng 3, công an thành phố Buôn Ma Thuột đã bắt giữ thành công Tuấn.
Khi đang lẩn trốn tại nhà nghỉ ở tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Được biết Tuấn từng có 3 tiền án về tội trộm cắp tài sản và nghiện ma túy nhiều năm nay.
Góp phần quan trọng giải quyết vụ việc tại cơ sở ngay từ lúc ban đầu. Bất kể ngày hay đêm, chỉ cần tiếng chuông điện thoại vang lên, Trung tâm Cảnh sát 113 luôn có người thường trực nghe và tiếp nhận những thông tin liên quan đến an ninh trật tự và yêu cầu chính đáng của nhân dân, đề nghị công an giúp đỡ, đồng thời tiến hành các biện pháp cần thiết nhằm ngăn chặn các hành vi vi phạm pháp luật, ổn định tình hình trật tự, quyết không để xảy ra các vụ gây rối kéo dài, tụ tập đông người.